Sáng 22 tháng 6, Bộ Y tế cho biết có thêm 47 ca mắc mới COVID-19, trong đó thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục nhiều nhất với 36 ca, Bắc Giang 9 ca, Nghệ An 1 ca, Gia Lai 1 ca, trong đó 44 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Số ca điều trị khỏi là 5.453 ca, có 18 tỉnh đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới trong cộng đồng.